Trong ngày đã có 25.573 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên là 747.053 người.
Trong 24 giờ qua thì đã thực hiện 163.344 xét nghiệm cho 307.444 lượt người.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 47 triệu liều.
Từ 17 h ngày bốn tháng 10 đến 17 h ngày hôm nay, mùng 5 tháng 10, cả nước đã ghi nhận thêm 4.363 ca mắc mới.
Trong đó có 3 ca nhập cảnh.
Có 12 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Và từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận hai bệnh nhân COVID-19 tại khu cách ly.
Như vậy là tính từ 18 h ngày 4 tháng 10 đến 18 h ngày hôm nay, thành phố đã ghi nhận 4 ca mắc.
Trong đó 1 ca khu vực phong tỏa và 3 ca là khu vực cách ly.